Thống kê của Ngân hàng Nhà nước cho biết là tín dụng 2 tháng đầu năm của cả nước chỉ tăng khoảng 5.000 tỷ đồng.
Trong khi đó, tại ngân hàng có quy mô lớn nhất thì còn ghi nhận tăng trưởng là âm 2%.
Hai tháng đầu năm 2020, tăng trưởng tín dụng toàn hệ thống ngân hàng chỉ đạt
Giảm mạnh so với mức tăng 1% của cùng kỳ năm 2017.
Dù ngân hàng đã tung ra nhiều gói tín dụng hỗ trợ doanh nghiệp.
Đây cũng là mức tăng trưởng thấp nhất cùng kỳ trong 6 năm trở lại đây.
Theo Ngân hàng Nhà nước, tổng dư nợ bị ảnh hưởng bởi dịch COVID-19.
Theo thống kê sơ bộ từ 23 tổ chức tín dụng ước tính lên tới 926.000 tỷ đồng.
Hiện Ngân hàng Nhà nước cũng đã lấy ý kiến về việc ban hành thông tư hướng dẫn các tổ chức tín dụng.
Cơ cấu thời hạn trả nợ, miễn giảm lãi vay hỗ trợ khách hàng chịu ảnh hưởng bởi COVID-19.